Tôm hùm đất là một sinh vật xâm lấn hết sức nguy hiểm, từng khiến chính quyền ở nhiều nơi trên thế giới phải đau đầu.
Song thời gian gần đây được nhập ồ ạt vào Việt Nam với giá rẻ.
Không những vậy, tình trạng mua bán vẫn diễn ra công khai trên các trang mạng xã hội.
Dù đã có công văn nghiêm cấm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vậy vấn đề này nguyên nhân do đâu và làm thế nào để những câu chuyện tương tự sẽ không tái diễn trong tương lai?
Xin mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn biên tập.
Tiến Tú. Thưa quý vị và các bạn, tôm hùm đất dù đã được xác định là sinh vật ngoại lai.
Ăn tất cả thủy sinh, cạnh tranh nguồn thức ăn với sinh vật bản địa, khiến những loài tôm cá đặc trưng có thể biến mất.
Các chuyên gia cảnh báo nếu không ngăn chặn kịp thời, tôm hùm đất sẽ trở thành đại họa cho nền nông nghiệp và cả hệ sinh thái.
Sự nguy hại của giống tôm này thì đã được chứng minh tại tỉnh Đồng Tháp cách đây 2 năm.
Hai năm trước, tại tỉnh Đồng Tháp.
Có một Việt kiều đưa loài tôm này về nuôi với mục đích làm du lịch.
Chỉ đưa vào nuôi thử trong quy mô 2 hectare, nhưng sau đó tôm càng đỏ sinh sôi đã tràn ra ngoài diện tích này cắn phá lúa.
Tiêu diệt cả những loài thủy sinh khác như cá.
Sự việc đã được phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Theo Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1, tôm hùm đất hay còn gọi là tôm hùm đỏ.
Từng được nuôi thử nghiệm tại tỉnh Phú Thọ năm 2012, sau đó xác định đây là loài ngoại lai nguy hại.
Các nhà khoa học đề nghị không nhân giống phát triển đưa vào danh mục sinh vật ngoại lai cấm nhập khẩu phát triển từ năm.
2013. Tuy nhiên, thời gian gần đây, thị trường trong nước lại xuất hiện con tôm càng đỏ dưới dạng thực phẩm tươi sống giá rẻ.
Con nào đã là ngoại lai thì đưa vào một đất nước mới bản địa thì nó xáo trộn cái thực vật ở đấy.
Tháo trộn cái động vật ở đấy, nó gọi là các hệ sinh thái ở đấy.
Vì vậy cho nên về nguyên lý, cho nên nó mới đẻ ra cái chuyện là đã là sinh vật ngoại lai thì trước khi nhập vào một cái nước bản địa mà nước trước đây nó chưa có thì anh phải kiểm soát.
Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai cho biết trong tháng 5 này.
Các lực lượng chức năng đã hai lần phát hiện, bắt giữ và tiêu hủy hàng trăm ký tôm càng đỏ thẩm lậu qua biên giới, được cất giấu, ngụy trang trong các thùng đồ chơi.
Tình hình tôm càng đỏ thẩm lậu qua biên giới, xâm nhập vào nội địa đang diễn ra khá phức tạp, kể cả sau khi có công văn cấm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bản thân chúng tôi trong ngành an toàn thực phẩm thì chúng tôi cũng sẽ có những cái khuyến cáo và những cái xử lý để mà không sử dụng những cái sinh vật ngoại lai này trong cái thực phẩm.
Bởi vì chúng ta không thể bảo đảm, thực ra ăn thì không việc gì, nhưng mà có điều là không thể bảo đảm là nó không lọt thoát ra môi trường.
Thưa giáo sư nhà giáo nhân dân Nguyễn Lân Dũng, rõ ràng là như trong đoạn clip mà chúng ta vừa theo dõi, thì tôm hùm đất được xác định là sinh vật ngoại lai, xâm hại ngay từ năm 2000.
Liệu là có phải cho đến thời điểm này thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới ban hành văn bản cấm hay không?
Không phải, từ năm 2012 chúng ta đã nuôi thử ở Phú Thọ rồi và ta đã thấy cái nguy hại của nó rồi.
Con này nó kinh lắm, nó cắn lúa, nó cắn tất cả các búp cỏ, các cây non và nó ăn cả cá, ăn cả tôm.
Cho nên là từ năm 2013 thì mình đã xác định đó là sinh vật ngoại lai mà nguy hiểm.
Và như vậy là quyết định là ai mà vi phạm cái việc đưa sinh vật ngoại lai nguy hiểm thì bị giam giữ đến 3 năm hoặc là bị tù từ 1 năm đến 5 năm và bị phạt từ 100 triệu đến 1 tỷ.
Cho nên là rõ ràng luật thì rất nghiêm nhưng chúng ta không quản lý tốt và thực tế thì không phải là hải quan nhập.
Và đây là nhập tùy tiện qua ngoại biên, ngoại ngoại ngoại gì biên biên mậu mà.
Và chúng ta không quản lý chặt, họ nhập về quá nhiều, lại rất rẻ.
Cho nên là các cửa hàng thấy lạ thì họ lại bán rộng rãi.
Ở Sài Gòn, ở Hà Nội thì thấy các cửa hàng đều có bán.
Và thậm chí là còn bán qua online nữa, bán qua mạng.
Mặc dù là không được cấp phép.
Chúng ta quản lý kém quá.
Và thứ nhất là đã có luật mà, luật rất là nặng, chúng ta chả phạt ai cả.
Và như vậy là chúng ta không nghiêm.
Mà nếu không nghiêm này thì còn nhiều thứ khác sẽ xâm nhập ngoại lai.
Giáo sư có thể phân tích cụ thể hơn.
Về những kẽ hở trong chính sách quản lý sinh vật ngoại lai hiện nay của chúng ta.
Chúng ta có đầy đủ các cơ quan.
Có Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Trong đó có các cục bảo vệ thực vật.
Cục trồng trọt, cục chăn nuôi, vân vân.
Chúng ta có các hội chuyên ngành, đủ các hội.
Chả hiểu tại sao mà lại đưa vào nhiều như thế mà mọi người không biết.
Và đến lúc bán rầm rộ mới biết.
Cái đó là cái quản lý quá kém.
Đối với sinh vật ngoại lai mà đã có vào cái danh sách bị cấm thì phải nghiêm.
Tôi không hiểu là họ có biết những cái danh sách bị cấm không.
Cho nên là qua cái chuyện này.
Qua chuyện bèo Ông Bướm Vàng.
Có chuyện là dịch tả lợn Châu Phi.
Rồi bây giờ đến loại tôm này, loại tôm này.
Rõ ràng là chúng ta đều thiếu trách nhiệm.
Vậy thì để tình trạng tôm hùm đất xuất hiện ồ ạt như thế này.
Thì chúng ta quy trách nhiệm cho ai?
Tôi nghĩ là trách nhiệm của rất nhiều người.
Đặc biệt là hải quan.
Đặc biệt là Sở Nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn của các tỉnh có biên giới.
Và cả mọi người, kể cả các hội chuyên ngành.
Các hội chuyên ngành cũng phải tham gia vào việc này.
Khi mà phát hiện được, phát hiện sớm.
Khi mà chính quyền chưa nhận ra.
Thì các hội chuyên ngành phải báo động ngay.
Cho họ biết là việc này là quá nguy hiểm.
Và phải tìm mọi cách ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Theo giáo sư thì chúng ta nên có những giải pháp như thế nào để xử lý triệt để được câu chuyện tôm hùm đất như hiện nay?
Khi mà đã có quyết định chứng minh bằng luật những cái sinh vật ngoại lai được coi là nguy hại.
Thì mọi người phải biết.
Và những người có trách nhiệm càng phải biết.
Đó là hải quan.
Đó là chính quyền các cơ quan có biên giới.
Đó là các hội chuyên ngành.
Nếu mọi người đều có trách nhiệm hiểu biết.
Thì sẽ cùng nhau ngăn cản.
Cho nên vấn đề phòng quan trọng hơn chống.
Chứ quản lý các cửa khẩu là rất quan trọng.
Tôi nghĩ chả có cửa khẩu nào không người quản lý cả.
Cho nên những người quản lý phải hiểu chính sách.
Cái gì được, cái gì không được, cái gì cấm.
Còn với nhân dân thì chúng ta phải tuyên truyền là cái đó là có hại.
Và không ăn uống.
Có ngon không ăn.
Có rẻ cũng không mua.
Thì như vậy thì chúng ta mới ngăn chặn được cái việc buôn bán.
Chứ nếu có cầu thì sẽ có cung.
Chúng ta đã có những bài học quá lớn rồi.
Cho nên cái này bây giờ chúng ta không làm nhanh thì nó sẽ chậm đấy.
Phải làm nhanh nữa.
Và những người vi phạm một cách cố tình phải bị xử lý theo pháp luật.
Xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư nhà giáo nhân dân Nguyễn Lân Dũng.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự nguy hại của tôm hùm đất là đã rõ.
Không chỉ đối với nông nghiệp, hệ sinh thái.
Mà sâu xa hơn đó là cả một nền kinh tế.
Do đó, nếu cách quản lý từ nhập khẩu, nuôi trồng, kinh doanh của chúng ta còn nhiều kẽ hở.
Thì tốt nhất không nên sử dụng.
Và thực thi nghiêm túc các giải pháp hiệu quả để cấm nhập khẩu sản phẩm tôm hùm tươi sống này.
Tránh nguy cơ loài sinh vật này có thể trở thành đại họa cho ngành nông nghiệp Việt Nam.